Mở đầu là thông tin liên quan đến vụ cối gây thương tích xảy ra tại thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Sapa vừa ra quyết định khởi tố 24 bị can.
Và áp dụng các biện pháp ngăn chặn theo quy định để điều tra xử lý.
Chiều ngày 14 tháng 3, tại khu vực thi công tuyến đập đầu mối của thủy điện Mây Hồ.
Thuộc xã Ngũ Chỉ Sơn, thị xã Sapa do chưa thống nhất được đơn giá hỗ trợ.
Giữa công ty trách nhiệm hữu hạn năng lượng Mây Hồ là chủ đầu tư với một số hộ dân trên địa bàn.
Nên các hộ dân đã ngăn cản không cho thi công.
Đơn vị thi công đã thuê Hoàng Quang Trương đến bảo vệ công trường.
Từ đây Trương đã liên hệ với một số đối tượng và thu nạp khoảng 60 người từ nhiều địa phương khác nhau.
Trương cùng đồng bọn cũng chuẩn bị hàng chục tuyếp sắt để làm hung khí ngăn cản người dân.
Vụ ẩu đả giữa hai bên đã khiến 17 người dân và 9 người của Trương bị thương tích.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, công an thị xã Sapa đã có mặt tại hiện trường.
Phối hợp với chính quyền địa phương vận động giải tán đám đông.
Và đưa các đối tượng về trụ sở để điều tra làm rõ.
Sau khi truy tìm đánh đập bạn gái ép về sống chung không thành.
Đối tượng đã có hành động man dợ là dùng dao cắt cổ tay cháu gái ruột của cháu của bạn gái mới chỉ có 3 tuổi.
Khiến cháu bị đứt gân tay, mạch máu.
Vụ việc gây xôn xao dư luận này xảy ra ở Quảng Ngãi và hiện đang được công an huyện Nghĩa Hành khẩn trương điều tra.
Chiều 25 tháng 3, trong lúc hai con ruột của anh Trần Văn Dương ở thôn Phú Châu, xã Hành Đức, huyện Nghĩa Hành đang xem TV trong nhà.
Thì một đối tượng lạ mặt đeo khẩu trang đi bộ vào nhà và dùng dao cắt cổ tay cháu Trần Thiên An, 3 tuổi, gây thương tích sức khỏe 35%.
Đứt dây thần kinh giữa cổ tay trái, đứt động mạch quay cổ tay trái, đứt gân gấp ngón 2, 3 và gân gấp ngón cái dài.
Nó chưa biết gì hết, nó mới có ba mươi mấy tháng, 30 tháng mà cắt nó.
Đứt hết dây găng như vậy đó thì thấy nó quá đáng thương cho đứa nhỏ. Tại cái thời điểm xảy ra vụ việc thì chỉ có hơi.

Thì không có ai mà biết về cái thông tin về đặc điểm cũng như về cái phương tiện của đối tượng.
Tuy nhiên là với cái bàn có biện pháp nghiệp vụ và với cái tinh thần cương quyết tấn công trấn áp tội phạm trong đêm.
Chúng tôi đã rà soát có mối quan hệ của người.
Người thân thích của cháu bé, rồi là rà soát để xác minh về có cái mâu thuẫn của gia đình anh Dương.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Nghĩa Hành đã làm rõ đối tượng Trương Quang Cường, 42 tuổi.
Ở phường Nguyễn Nghiêm, thành phố Quảng Ngãi.
Đối tượng đã khai nhận hành vi man dợ của mình.
Hai đứa nhỏ đang ở ngồi, nó ngồi chơi gần kế cái cửa thì tìm gì không có.
Thì lúc đó suy nghĩ cầm vô làm là cảnh cho gì gì.
Cảnh báo chị Diệp mà không ngờ là nó đi quá xa.
Được biết, chị Trần Thị Diệp, 31 tuổi, là em ruột của anh Trần Văn Dương, bỏ nhà đi nhiều năm qua.
Và có thời gian sống như vợ chồng với đối tượng Trương Quang Cường.
Do đối tượng bạo hành đánh đập nên chị Diệp đã bỏ trốn không sống với Cường.
Đối tượng Cường đi tìm và hăm dọa hành hung chị Diệp cùng người thân.
Sau khi nghe bắt được đối tượng là bà con ở đây họ rất mừng.
Tính ra chưa được mười mấy tiếng đồng hồ là anh em đã làm việc ra sự việc rồi.
Đó làm rõ được cái sự việc của cái đối tượng mà hành hung cháu.
Công an huyện Nghĩa Hành đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối tượng Trương Quang Cường về tội cố ý gây thương tích.
Và đang tiếp tục củng cố hồ sơ, xử lý nghiêm đối tượng có hành động man rợ đối với trẻ em.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông trên cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương.
Vào trưa nay, Giám đốc Sở Y tế Long An Huỳnh Minh Phúc xác nhận.
Ông Lê Hòa Bình, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tử vong tại bệnh viện Đa khoa tỉnh Long An.
Vụ tai nạn xảy ra trên đường ông Lê Hòa Bình đi công tác.
Thời điểm đó, tài xế Nguyễn Quang Vinh điều khiển xe ô tô chở ông Lê Hòa Bình và một người khác.
Đi theo hướng từ thành phố Hồ Chí Minh về Tiền Giang.
Khi đến địa phận huyện Bến Lức, tỉnh Long An, chiếc xe bất ngờ nổ lốp sau và bị lật ngang.
Cả ba người trên xe bị thương nặng.
Ông Lê Hòa Bình được đưa vào cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Long An trong tình trạng nguy kịch.
Dù được các bác sĩ tận tình cứu chữa, nhưng do bị thương quá nặng, khi đưa vào bệnh viện đã ngưng tim.
Ngưng thở nên ông Lê Hòa Bình đã không qua khỏi.
Đến 11 h 30 phút ngày 29 tháng 3, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi.
Cùng đoàn công tác của thành phố đã đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Long An đưa thi thể ông Lê Hòa Bình.
Về thành phố Hồ Chí Minh tổ chức tang lễ.
Viên thuốc lắc là tăng vật vừa được phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Đà Nẵng phối hợp với công an quận Cẩm Lệ phát hiện thu giữ của đối tượng Nguyễn Anh Nhiều.
trú tại quận Cẩm Lệ.
Trước đó, các trinh sát phát hiện nhiều có các hoạt động bất minh liên quan đến các đối tượng.
Mua bán ma túy số lượng lớn nên khẩn trương lập án đấu tranh.
Tối ngày 28 tháng 3, các trinh sát đã ập vào bắt quả tang Nhiều khi vừa giao dịch một lượng lớn ma túy.
Với đối tượng Hoàng Đức Thảo.
Thu giữ 25 viên thuốc lắc. Khám xét khẩn cấp phòng trọ của Nhiều, lực lượng công an thu giữ thêm 1.575 viên thuốc lắc.
Và một số dụng cụ để phân chia ma túy.
Sau một ngày xét xử sơ thẩm, Tòa án nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt các bị cáo.
Nguyễn Trí Tâm, Phạm Lê Minh Cường, Nguyễn Thanh Sang tổng cộng 54 năm tù.
Cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy và Huỳnh Tấn Phong 2 năm 6 tháng tù.
Về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, tối ngày 1 tháng 1 năm 2020, tại khu vực thuộc phường Châu Phú B.
Thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang, lực lượng công an phát hiện Cường có biểu hiện nghi vấn.
Nên mời về trụ sở làm việc.
Qua kiểm tra phát hiện Cường tàng trữ 5 bọc ma túy đá loại methamphetamine.
Trọng lượng trên 200 gram.
Cường khai nhận số ma túy trên là của Tâm và Sang là em ruột của Tâm đưa cho Cường.
Đem lên thành phố Hồ Chí Minh giao lại cho người khác.
Ngày hai tháng 1, Sang, Phong bị bắt giữ.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi Sang và Tâm thuê ở.
Lực lượng công an thu giữ trên 82 gram ma túy, 70 triệu đồng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Phong thu giữ trên 2 gram ma túy đá.
Riêng Tâm vào ngày 11 tháng 2 năm 2020 đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Tp hcm khởi tố bắt tạm giam về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long.
Đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trương Thanh Hải.
trú tại tp hcm để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan điều tra, vào chiều ngày 24 tháng 1.
Hải đã thuê xe ô tô và tự điều khiển chở hai đối tượng khác đi từ thành phố Hồ Chí Minh.
Đến chùa Ông thuộc xã Tân Lược, huyện Bình Tân để trộm cắp tài sản.
Dạng sáng ngày 25 tháng 1, các đối tượng vào chùa lấy trộm hai cái ghế đôn làm bằng sứ.
Có tổng giá trị 60 triệu đồng.
Công an huyện Bình Tân đã thu hồi tài sản từ người mua ở tỉnh Thái Bình trả lại cho người đại diện chùa ông.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Tân kêu gọi các đối tượng liên quan đến vụ trộm này.
Nhanh chóng đến cơ quan công an gần nhất đầu thú để được hưởng chính sách khoan hồng của nhà nước.
Để làm việc về hành vi quay clip không đúng sự thật đăng lên mạng xã hội.
Ngày hôm nay, Công an huyện Đất Đỏ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết đã triệu tập Nguyễn Minh Luân.
Trú tại huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Trước đó trên mạng xã hội có xuất hiện một đoạn video clip của một nam thanh niên ngồi trên xe tải.
Giải cọc tiền xuống đất với nội dung cho đất ăn với tiêu đề giới thiệu dự án 4 mẫu 61 nền.
Ở trung tâm thị trấn Đất Đỏ.
Trong đó nam thanh niên có hành động giải tiền xuống đất và giới thiệu khu đất này là dự án được phân lô.
Và bán nền với mục đích câu like, câu view nhằm tương tác trên trang cá nhân.
Từ đó thuận lợi trong việc.
Môi giới mua bán đất. Cơ quan công an xác định nội dung trong clip là hành vi phản cảm.
Đưa thông tin sai sự thật gây ảnh hưởng không tốt đến người sử dụng mạng xã hội.
Đồng thời gây dư luận xấu trong nhân dân.
Công an huyện Đất Đỏ đã cho Nguyễn Minh Luân làm cam kết không tái phạm.
Đồng thời tiếp tục điều tra làm rõ về việc để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong lúc tuần tra kiểm soát vào tối ngày hôm qua 28 tháng 3.
Tổ công tác của trạm cảnh sát giao thông cửa ô Hòa Nhơn thuộc phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng.
Đã dừng và kiểm tra hai xe ô tô, phát hiện 80 bình khí cười không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tổ công tác phát hiện hai xe ô tô do tài xế Nguyễn Hữu Trường và Nguyễn Quỳnh Anh Ngọc điều khiển.
Chở 80 bình khí cười đủ kích cỡ.
Qua làm việc, hai tài xế trên không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Và thừa nhận đã đặt mua số bình khí cười trên từ các tỉnh phía Bắc, giao nhận tại Đà Nẵng.
Và đem về cung cấp cho các cơ sở kinh doanh karaoke, dịch vụ giải trí trên địa bàn.
Tối ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương phối hợp với Công an huyện Bầu Bàng.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai đối tượng Nguyễn Viết Hoài, 36 tuổi.
Chú huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắc để làm rõ hành vi cướp tài sản.
Vào khoảng 15 h 30 chiều ngày hôm qua 28 tháng 3, Hoài mặc quần áo màu đen.
Đeo khẩu trang và mang theo túi sách màu đen đi vào bên trong ngân hàng BIDV chi nhánh Mỹ Phước.
Phòng giao dịch Bầu Bàng, địa chỉ số 99A quốc lộ 13 thuộc thị trấn Lai Uyên, huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương.
Sau khi vào trong ngân hàng, đối tượng Hoài lấy từ trong người một khẩu súng.
dơ lên trần nhà đe dọa, sau đó liên tục bóp cò.
Nhưng súng không nổ. Thấy súng không nổ nên đối tượng bỏ chạy ra bên ngoài.
Tuy nhiên, khi vừa chạy ra đến sân thì bị lực lượng bảo vệ cùng với một số khách hàng kịp thời khống chế bắt giữ.
Bước đầu Hoài khai nhận do thiếu tiền tiêu xài nên nảy sinh ý định cướp ngân hàng.
Khi thực hiện hành vi thì bị bắt giữ.
Được biết, Hoài đang bị công an tỉnh Đắk Lắk truy nã về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt giữ 7 đối tượng sử dụng trái phép vũ khí quân dụng gây dối trật tự công cộng.
Tại xã Hà Lai, huyện Hà Trung vào đêm ngày năm tháng 3.
Bảy đối tượng bị bắt giữ gồm Lê Văn Thành, Nguyễn Quốc Trung ở thị xã Bỉm Sơn.
Tống Tuấn Đạt, Đỗ Văn Biên, Lê Văn Thắng, Nguyễn Ngọc Đông và Mai Trí Hữu đều ở huyện Hà Trung.
Trước đó, công an huyện Hà Trung nhận được tin báo khoảng 2 giờ sáng ngày 5 tháng 3.
Có một nhóm đối tượng đi hai xe máy và một xe ô tô bán tải mang súng quân dụng.
Và Kiếm đến quán bia ở xã Hà Lai, huyện Hà Trung, bắn vào quán, đe dọa.
Và xông vào quán đánh người gây thương tích, hủy hoại tài sản, làm một người bị thương.
Sau khi vụ việc xảy ra, công an huyện Hà Trung đã nhanh chóng vào cuộc điều tra làm rõ.
Qua công tác điều tra xác minh, đến nay, công an huyện Hà Trung đã bắt giữ được 7 trên 9 đối tượng.
Là thủ phạm gây ra vụ án nói trên.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do mâu thuẫn nên Lê Văn Thành đã rủ thêm một số đàn em.
Đến quán bia trên để bắn cảnh cáo và giàn trận hỗn chiến với nhóm đối tượng khác làm một người bị thương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tiền Giang vừa khởi tố bị can, bắt tạm giam người đã gây ra vụ nổ súng.
Khiến thiếu niên 15 tuổi tử vong.
Theo kết quả điều tra, tối ngày 13 tháng 3, do mâu thuẫn trong lúc lưu thông, Nguyễn Ngọc Ti sinh năm 2005.
Và Nguyễn Thành Mạnh sinh năm 2001 cùng chú thành phố Mỹ Tho đã dùng súng.
Công cụ hỗ trợ bắn Huỳnh Bảo Sang, sinh năm 2007, chú xã Mỹ Phong bị thương, dẫn đến tử vong.
Sau khi xảy ra sự việc, phòng cảnh sát hình sự phối hợp với công an thành phố Mỹ Tho xác minh làm rõ.
Bắt giữ thủ phạm gây án. Cả hai đã giao nộp khẩu súng dạng công cụ hỗ trợ.
Liên quan đến vụ án, cơ quan điều tra đang củng cố hồ sơ, xử lý Trần Minh Quân.
Sinh năm 1995, ngụ tỉnh Tiền Giang, được xác định là người đã đưa súng cho Ti và Mạnh.
Tòa nhân dân tỉnh Bình Phước đã tuyên.
Bị cáo Vũ Trần Đức Duy, 48 tuổi, chú tỉnh Lâm Đồng.
Chủ sở hữu công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại sản xuất dịch vụ Đại Tài.
Ở tp hcm 2 tỷ đồng về tội trốn thuế.
Theo cáo trạng, từ ngày 19 tháng 7 đến ngày 25 tháng 9 năm 2017.
Duy là chủ sở hữu, trực tiếp chỉ đạo điều hành các hoạt động của công ty Đại Tài.
Đã chỉ đạo Vũ Trần Hương Thủy, Trần Tuấn An là những người được Duy nhờ đứng tên giám đốc.
Của công ty ký mở 5 tờ khai.
Hải quan tại Chi cục Hải quan Trơn Thành, Cục Hải quan Bình Phước để nhập khẩu loại hình nguyên.
Nhập nguyên liệu sản xuất hàng xuất khẩu, tổng số hơn 920 tấn hạt điều chưa bóc vỏ.
Của công ty Kotari Singapore trị giá trên 41,7 tỷ đồng, được miễn thuế nhập khẩu 5.
Tương đương với hơn 2,08 tỷ đồng.
Tuy nhiên sau khi nhập khẩu, Duy không tổ chức sản xuất để xuất khẩu.
Chưa kê khai tờ khai hải quan để chuyển đổi loại hình nhập khẩu.
Mà đem tiêu thụ nội địa toàn bộ số lượng hạt điều nói trên.
Hành vi này vi phạm quy định của Bộ Tài chính, làm thất thu 2,08 tỷ đồng tiền thuế nhập khẩu của nhà nước.
Tại phiên tòa sơ thẩm, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Vũ Trần Đức Duy số tiền 2 tỷ đồng về tội trốn thuế.
Thời gian gần đây tại thành phố Đà Nẵng nổi lên tình trạng một số đối tượng giả danh là cán bộ.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Đà Nẵng cung cấp thông tin sai sự thật.
Yêu cầu bị hại lập tài khoản ngân hàng, chuyển vào tài khoản một số tiền lớn để bảo lãnh.
Nếu không thì sẽ bị khởi tố bắt tạm giam vì liên quan đến đường dây tổ chức phạm tội.
Sau đó bằng nhiều cách khác nhau, các đối tượng lấy cắp mã OTP, chiếm đoạt sim điện thoại.
Rồi chiếm đoạt tiền trong tài khoản của nhiều bị hại.
Vào ngày 24 tháng 3 vừa qua, chị Đặng Thị Hồng Vân, trú quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Nhận được cuộc gọi từ số thuê bao 0815908664, tự xưng là cán bộ công an thành phố Đà Nẵng.
Thông báo chỉ có liên quan đến đường dây lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và yêu cầu chị chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng để được bảo lãnh.
Khi gọi cho tôi thì nó báo tôi là có phải tôi tên Đặng Thị Hồng Vân không?
Rồi nó bảo tôi là nhà ở đó địa chỉ đọc số chứng minh nhân dân luôn.
Xong rồi nói bác tôi là viết có ký cái hợp đồng gì đó rồi mang tính chất là chiếm đoạt tài sản.
Rồi xong nó bắt là phải nếu như mà không thanh toán bồi thường gì đó là phải ra pháp luật.
Ba bên pháp luật. Thì khi nó gọi là nó có thông tin, cái chị hỏi là ở đâu đi?
Xong đó nó báo chị là tôi là nó ở trên cái bộ phận công an, chị quên.
Không nhớ cái tên nó nói gì, lan man đó, xong rồi nó báo chị là phải nếu như mà không.
Giải quyết được vấn đề này phải chịu pháp luật gì gì đó. Cái xong rồi kêu đi.
Chị đâu có nợ gì đâu, cái gì đâu. Cái nó báo chị là chị chuyển thì khoản làm thì khoản chuyển.
Các đối tượng thường tự xưng là đại úy Đặng Quang Thắng, thượng tá Hồ Phi Hùng.
Thiếu tá Nguyễn Duy Linh là cán bộ phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố Đà Nẵng.
Thông báo người bị hại có liên quan đến đường dây tổ chức phạm tội.
Sau đó yêu cầu bị hại lập tài khoản ngân hàng, chuyển tiền vào tài khoản để được bảo lãnh.
Và sau đó bằng nhiều cách, các đối tượng đã chiếm đoạt tài sản trong tài khoản của bị hại.
Đây là những phương thức thủ đoạn không mới, thế nhưng vẫn có nhiều người nhẹ dạ.
Cả tin, thiếu hiểu biết về pháp luật nên đã bị lừa số tiền rất lớn.
Để khuyến cáo cho người dân mà cảnh giác cái việc này và không rơi vào bẫy của bọn tội phạm.
Thì đầu tiên là người dân nghe và rất là bình tĩnh. Khi nghe một cuộc điện thoại như vậy thì.
Phải báo cho ngay cơ quan công an gần nhất hoặc là có những người có am hiểu để nói cho người ta.
Để báo sự việc và tuyệt đối không tuân theo cái sự yêu cầu của đối tượng, dứt khoát là không có mở tài.
Khoản hay không có đăng nhập vào những cái ứng dụng mà mình thấy là mình không yên tâm.
Và cái thứ hai nữa là theo chúng tôi là nếu bất kể một ai có điện thoại thì người bị hại.
Cần phải cảnh giác tỉnh táo và yêu cầu họ là có giấy mời người ta đến làm việc và đến cái trụ sở.
Nào đó nhất định cố định chứ không thể cứ nghe qua điện thoại rồi xong nó thực hiện theo yêu cầu.
Thì tôi nói dứt khoát hoặc là sẽ rơi vào cái bẫy của tội phạm.
Phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố Đà Nẵng cũng cảnh báo đến người dân.
Cơ quan tuyệt đối không làm việc qua điện thoại, yêu cầu chuyển tiền vào tài khoản cá nhân.
Khi cần xác minh, điều tra làm rõ các vụ việc, vụ án, cơ quan sẽ gửi giấy mời hoặc triệu tập công.
Dân đến làm việc tại trụ sở cơ quan, người dân cần hết sức cảnh giác trước những thủ đoạn của.
Các đối tượng lừa đảo tránh bị chiếm đoạt tài sản.
Cướp giật trên đường luôn gây bất an cho những người tham gia giao thông. Thời gian gần đây trên.
Địa bàn huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh liên tiếp xảy ra một số vụ cướp giật dây chuyền vàng, lắc vàng.
Điện thoại di động. Công an huyện Gò Dầu đã xác lập chuyên án đấu tranh.
Qua truy xét vào khoảng 7 giờ sáng ngày hôm qua 28 tháng 3, lực lượng công an tổ chức đeo bám hai.
Đối tượng điều khiển xe mô tô với tốc độ cao từ thành phố Hồ Chí Minh về huyện Gò Dầu đến đoạn.
Đường thuộc ấp Phước Bình B, xã Phước Thạnh, huyện Gò Dầu, phát hiện một người phụ nữ đeo dây chuyền vàng.
Điều khiển xe tay ga, chúng áp sát nạn nhân, giật dây chuyền vàng rồi tăng ga tẩu thoát. Công an.
Huyện Gò Dầu đã phối hợp cùng với người dân truy đuổi hai tên cướp giật lấy bình xịt hơi cay.
Liên tục chống trả rồi tăng ga bỏ chạy. Dù đang trên đường tẩu thoát nhưng đến khu vực xã Phước.
Đông, huyện Gò Dầu, phát hiện hai người phụ nữ điều khiển xe mô tô có đeo sợi dây chuyền vàng.
Chúng vẫn áp sát để cướp. Lực lượng công an và người dân đã bắt kịp, khống chế, bắt giữ cả hai.
Tại khu vực chợ Gò Dầu. Cả hai khai nhận là Nguyễn Hữu Lộc sinh năm 2004 và Bùi Hoàng Vĩnh sinh năm 2001.
Cùng chú huyện Hóc Môn, tp Hcm. Từ 6 giờ đến 8 giờ sáng hàng ngày, chúng điều.
Khiển xe phân khối lớn từ hướng huyện Hóc Môn đến Tây Ninh gây án. Từ đầu tháng 3 cho đến nay.
Cả hai đã gây ra hơn 10 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn thị xã Trảng Bàng, thị xã Hòa Thành và huyện Gò Dầu.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Kinh tế.
Công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vũ Trung Chính, sinh năm 1976, hộ khẩu thường.
Trú tại khu Quế Trạo, phường Dữ Lâu, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Phú Thọ.
Là đối tượng Nguyễn Đức Hải, sinh năm 1961, hộ khẩu thường trú tại tổ 3E khu 2, phường Gia Cẩm, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng cao 1m70 và có sẹo chấm ở lông mày trái.
Hoàng Tiến Thực sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại xã Phúc Khánh, huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ, bị công an huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ ra quyết định truy nã cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.